Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam ba đối tượng.
Gồm Tô Văn Nam, Vũ Văn Toàn và Vũ Văn Đức cùng chú tại tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra, tối ngày 17 tháng 8, Nam cùng 5 người bạn đến quán karaoke Hàm Hương.
Ở xã Cư Ni, huyện Iak để hát. Đến khoảng 0 giờ sáng hôm sau, nhóm của Nam ra về nhưng không đủ tiền thanh toán.
Nên bị chủ quán đóng cổng và yêu cầu thanh toán đủ tiền mới cho về.
Trong lúc giữa hai bên đang to tiếng thì nhóm của Lý Anh Tú, trú tại xã Cư Ni xuất hiện.
Tú đã yêu cầu Nam phải thanh toán đầy đủ tiền. Tuy nhiên, Nam không đồng ý.
Sau đó hai nhóm cãi vã và cầm kiếm, tuyếp sắt có gắn dao lao vào đánh nhau, chém nhau.
Hậu quả của trận hỗn chiến đã làm hai đối tượng cầm đầu là Tô Văn Nam và Lý Anh Tú bị nguy kịch.
Nhưng được đưa đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Trong đó Nam bị thương tích 35%, còn Tú bị thương tích 39%.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội đã khởi tố 16 đối tượng.
Về hành vi đua xe, lạng lách đánh võng, gây mất trật tự công cộng.
Nhóm đối tượng có độ tuổi từ 16 đến 19 tuổi tụ tập thành những đoàn đua xe gây náo loạn đường phố.
Các đối tượng này thường phóng xe với tốc độ lên đến 80, 90 km một giờ, rú ga, bấm còi inh ỏi.
Lạng lách đánh võng gây nguy hiểm cho người đi đường và mất trật tự công cộng.
Khi thấy lực lượng chức năng thì các đối tượng này tìm cách bỏ chạy.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre cho biết đang tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thanh Hải.
Trú tại xã Thành Thới B, huyện Mỏ Cày Nam.
Hải là nghi phạm trong vụ án cướp tài sản xảy ra vào dạng sáng ngày 29 tháng 1 năm 2000.
Tại xã Quế Sơn, huyện Châu Thành.
Tại cơ quan công an, Hải khai nhận làm chung công ty ở khu công nghiệp Giao Long với chị Trần Thị Huyền Trâm.
Biết chị Trâm có xe mô tô đắt tiền nên đối tượng nảy sinh ý định cướp xe.
Dạng sáng ngày 29 tháng 1, Hải điện thoại cho chị Trâm nhờ đưa về nhà trọ.
Khi cả hai đến khu vực ấp Quế Lợi, xã Quế Sơn, đối tượng cầm cục đá đập tới tấp vào đầu chị Trâm.
Làm nạn nhân ngã gục, sau đó cướp xe mô tô chạy về nhà trọ cất giấu.
Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Châu Thành đã khẩn trương xác minh điều tra.
Đến 17 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã bắt được Nguyễn Thanh Hải cùng tang vật.
Riêng chị Trâm được mọi người đưa đi cấp cứu, hiện sức khỏe đã ổn định.
Tình trạng trộm cướp tiệm vàng, ngân hàng cũng không ngoại lệ.
Khi hoạt động lĩnh tiền, chuyển tiền, rút tiền tại các ngân hàng, quỹ tiết kiệm.
Mua bán vàng bạc, đồ trang sức, hàng tiêu dùng của các cơ quan tổ chức và người dân tăng cao.
Thì tội phạm cướp giật tài sản cũng có dấu hiệu gia tăng và diễn biến phức tạp.
Ghi nhận tại tỉnh Hà Nam.
Trên địa bàn xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam có nhiều ngân hàng, cơ sở buôn bán.
Kinh doanh trụ ATM và hàng trăm cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý lớn nhỏ.
Để đảm bảo an toàn trong hoạt động kinh doanh của các cơ sở này.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hà Nam và Công an thị xã Duy Tiên.
Ngoài tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, còn đẩy mạnh hoạt động tuyên truyền thủ đoạn tinh vi của tội phạm.
Để chủ các cơ sở chủ động phòng ngừa, cảnh giác trước mọi tình huống. Dịp Tết hàng năm thì cũng cán bộ công.
Nhân viên cũng như lực lượng bảo vệ chúng tôi, ngoài cái lực lượng bảo vệ chuyên trách, có những anh em chúng tôi cũng có cắt cử cán bộ trực tăng cường cùng với lại lực lượng bảo vệ chuyên trách để đảm bảo an toàn an ninh trật tự cũng như là chống cướp giật. Để phòng ngừa tội phạm cướp giật tài sản và đảm bảo an toàn cho người dân trên địa bàn thành phố trong dịp Tết.
Lực lượng công an tỉnh Hà Nam khuyến cáo người dân thường xuyên cập nhật, theo dõi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Về phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm cướp giật tài sản, các tuyến đường, địa bàn hay xảy ra cướp, cướp giật tài sản.
Để phòng ngừa nâng cao tinh thần cảnh giác, ý thức tự bảo vệ tài sản và tố giác tội phạm của quần chúng nhân dân.
Đối với tội phạm cướp giật tài sản.
Cụ thể, khi mang tài sản hoặc đi mua bán vàng bạc, trao đổi ngoại tệ với số lượng lớn.
Người dân không nên sử dụng xe máy mà phải di chuyển bằng ô tô.
Nếu đi xe máy thì phải có từ hai người trở lên và phải gói bọc cẩn thận.
Ngân hàng, cửa hàng vàng bạc không nên phô bày quá nhiều tài sản.
Cơ quan doanh nghiệp hạn chế để nhiều tiền mặt tại kết sắt nên đóng cửa trước 18 giờ.
Lắp chuông báo động kết nối với cơ quan công an và camera giám sát.
Trang bị công cụ hỗ trợ, tập huấn kỹ năng phòng chống tội phạm cho bảo vệ.
Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động của tội phạm thì người dân cần thông báo ngay.
Cho cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời xử lý.
Phòng cảnh sát hình sự đã chủ động xây dựng kế hoạch, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phối hợp với cả các ngân hàng tiệm vàng trên địa bàn tỉnh.
Để yêu cầu các đơn vị này lắp đặt các camera giám sát an ninh.
Nâng cao chất lượng của đội ngũ làm công tác bảo vệ tại các doanh nghiệp.
Chỉ đạo các đội nghiệp vụ phối hợp chặt chẽ với công an các huyện, thành phố, thị xã.
Nắm chắc, quản lý tốt tình hình địa bàn, quản lý đối tượng.
Phòng ngừa nghiệp vụ để chủ động để phát hiện, xử lý đối với các loại đối tượng này.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an thì chính sự chủ động phòng ngừa tội phạm của mỗi người dân.
Chủ cơ sở kinh doanh sẽ góp phần rất lớn trong việc đấu tranh phòng ngừa các loại tội phạm.
Do đó, để tránh những hậu quả không mong muốn và đón một cái Tết an toàn bên gia đình, người thân.
Công an tỉnh Hà Nam đưa ra những cảnh báo, khuyến cáo để người dân nâng cao cảnh giác.
Bảo vệ tính mạng và tài sản.
Hàng chục đối tượng bay lắc tại cơ sở karaoke Goship thuộc địa bàn phường 5 thành phố Cà Mau.
Vừa bị công an tỉnh Cà Mau phối hợp cùng với các lực lượng chức năng phát hiện.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra phát hiện tại một số phòng có nhiều đĩa nhựa, túi ni lông nhỏ đã sử dụng.
Bên trong có chất bột màu trắng nghi vấn là ma túy.
Tại phòng số 15, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện một gói và ba viên nén nghi là ma túy.
Tiến hành test nhanh, trong số 97 người liên quan có 68 trên 97 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã mời các đối tượng trên về công an thành phố Cà Mau để tiếp tục điều tra xử lý.
Được biết, cơ sở kinh doanh karaoke Goship là một trong những cơ sở karaoke lớn.
Tại địa bàn thành phố Cà Mau và đã từng bị các lực lượng công an Cà Mau kiểm tra xử lý.
Vì có liên quan đến việc khách sử dụng ma túy.
Với hành vi đốt pháo nổ trái phép, hai đối tượng là Hoàng Đình Lợi sinh năm 2004.
Và Nguyễn Tuấn Anh sinh năm 2000 đã bị công an huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình khởi tố.
Bị can, bắt tạm giam và ba đối tượng khác thì đã bị lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Vì hành vi gây dối trật tự công cộng.
Quá trình điều tra.
Công an huyện Thái Thụy đã làm rõ Hoàng Đình Lợi, Nguyễn Tuấn Anh, Hoàng Xuân Tuấn.
Nguyễn Duy Thưởng, Nguyễn Văn Trình cùng chú tại thị trấn Diêm Điền, huyện Thái Thụy là các đối tượng đốt pháo.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận để biết cách chế tạo pháo nổ, Lợi đã xem trên ứng dụng YouTube. Địa chỉ nhà cửa thứ.
Và đặt mua nguyên liệu để chế tạo pháo.
Sau đó đã cùng với hai đối tượng là Nguyễn Tuấn Anh và Hoàng Xuân Tuấn cuộn pháo.
Và rủ thêm Nguyễn Duy Thưởng, Nguyễn Văn Trình đốt 10 quả pháo tại các tuyến đường trên địa bàn thuộc tổ 9, tổ 8, thị trấn Diêm Điền, huyện Thái Thụy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thái Thụy đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam hai đối tượng Hoàng Đình Lợi, Nguyễn Tuấn Anh và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba đối tượng là Nguyễn Tuấn Anh, Hoàng Xuân Tuấn, Nguyễn Duy Thưởng.
Về tội gây dối trật tự công cộng theo quy định tại khoản 1 điều 318 Bộ luật hình sự.
Thời gian vừa qua, Công an tỉnh Ninh Bình đã triển khai thực hiện nhiều giải pháp, cách làm mới để nâng cao tính hiệu quả trong lĩnh vực này.
Qua đó thì đã từng bước nâng cao ý thức, nhận thức và hành động của nhân dân, đặc biệt là trong công tác phòng ngừa, đấu tranh với loại tội phạm này.
Vào thời điểm cuối năm, các loại tội phạm thường lợi dụng gia tăng hoạt động.
Ban giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình đã chỉ đạo các phòng chức năng công an tỉnh, công an các huyện, thành phố tiếp tục nâng cao hiệu quả của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát huy vai trò của quần chúng nhân dân trong việc tố giác, phát giác tội phạm, nhất là đối với các loại tội phạm sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ pháo và vũ khí, vật liệu nổ trên địa bàn.
bàn giám đốc công an tỉnh ninh bình đã chỉ đạo các phòng chức năng công an tỉnh công an các huyện thành phố tiếp tục nâng cao hiệu quả của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc
Bắt giữ xử lý các vi phạm về pháo, vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Lực lượng công an các cấp đã phân công trách nhiệm cụ thể cho từng lực lượng để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn và đấu tranh với các hành vi sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ pháo và các hành vi về sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ.
Lực lượng công an cơ sở đã bám sát địa bàn, làm tốt công tác tuyên truyền vận động nhân dân, các hộ kinh doanh thực hiện nghiêm quy định của pháp luật.
Qua ít ngày triển khai đợt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán 2022, Công an toàn tỉnh đã điều tra khám phá, phát hiện bắt giữ 17 vụ, 20 đối tượng.
Vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, thu hồi 12 khẩu súng hơi tự chế, hơn 2.759 đơn vị vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và đồ chơi nguy hiểm khác.
Bắt xử lý 56 vụ, 65 đối tượng có hành vi vi phạm về buôn bán, tàng trữ, sử dụng về pháo, thu giữ 98,7 kg pháo các loại.
qua ít ngày triển khai đợt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự dịp tết nguyên đán hai nghìn hai mươi hai công an toàn tỉnh đã điều tra khám phá phát hiện bắt giữ mười bảy vụ hai mươi đối tượng có hành vi vi phạm về vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ và đồ chơi nguy hiểm khác
Từ nay đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, tình hình tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật về vật liệu nổ có thể sẽ diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an toàn tỉnh tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân về luật quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Đồng thời tiếp tục triển khai các biện pháp công tác, kịp thời phòng ngừa đấu tranh ngăn chặn hiệu quả loại tội phạm này.
Kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, đảm bảo cho nhân dân được đón Tết trong an toàn và vui vẻ.
Theo báo cáo của Ủy ban Văn phòng An toàn Giao thông Quốc gia, thì trong ngày đầu tiên kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Cả nước đã xảy ra 26 vụ tai nạn giao thông làm 13 người tử vong, 15 người bị thương.
Cụ thể, trên đường bộ xảy ra 26 vụ làm chết 13 người, bị thương 15 người, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Về công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã kiểm tra phát hiện xử lý 6.704 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 8 tỷ đồng, tạm giữ 32 xe ô tô, 752 xe mô tô, tước 501 giấy phép lái xe các loại.
Trong khi đó, vi phạm nồng độ cồn xử lý 269 trường hợp, số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 1.027 trường hợp.
Thưa quý vị, chỉ còn một ngày nữa là chúng ta sẽ chia tay năm cũ Tân Sửu.
Chào đón năm mới Nhâm Dần.
Để giữ vững an ninh trật tự cho nhân dân vui xuân đón Tết bình yên an toàn.
Gần 2 tháng vừa qua, lực lượng công an Khánh Hòa đã tập trung thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Với quyết tâm đảm bảo tốt nhất an ninh trật tự dịp Tết Nhâm Dần và các lễ hội đầu xuân.
Tội phạm hoạt động tín dụng đen, cướp tài sản, trộm cắp tài sản, mua bán trái phép chất ma túy, buôn lậu và gian lận thương mại.
Liên tục những đối tượng phạm tội và các hành vi vi phạm pháp luật bị các lực lượng nghiệp vụ công an các đơn vị địa phương.
Thuộc công an tỉnh Khánh Hòa phát hiện điều tra bắt giữ.
Nhiều vụ án được nhanh chóng điều tra làm rõ, tạo dư luận đồng tình trong nhân dân.
Đảng ủy lãnh đạo thành phố thì đã chỉ đạo 27 công an xã phường và các đội nghiệp vụ.
Đặc biệt là các đội cảnh sát hình sự, cảnh sát ma túy, cảnh sát kinh tế tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Để xử lý các đối tượng, các nhóm tội phạm trộm cắp, cướp giật và cố ý gây thương tích.
Gây rối trật tự công cộng, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Thì có thể nói là trong thời gian thực hiện mệnh lệnh từ 5 ngày, từ ngày 15 đến 20 tháng 12.
Thì lực lượng công an thành phố Nha Trang cũng đã xây dựng và triệt phá một số nhóm đối tượng.
Trong đó có các một nhóm đối tượng gồm 3 đối tượng tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Và hai nhóm đối tượng là cướp tài sản và gây rối trật tự công cộng.
Thực hiện ra quân từ ngày 15 tháng 12 năm 2021, hơn một tháng qua.
Các lực lượng nghiệp vụ và công an các địa phương trong tỉnh đã tập trung đấu tranh triệt phá 38 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Điều tra làm rõ 36 vụ, 61 đối tượng, điều tra khám phá 13 vụ mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, bắt 19 đối tượng.
Kiểm tra phát hiện 23 trường hợp kinh doanh hàng hóa không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngoài việc tập trung chấn áp hoạt động của các loại tội phạm, Công an tỉnh Khánh Hòa còn đẩy mạnh công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
An toàn phòng chống cháy nổ, kiểm tra chấn chỉnh hoạt động các cơ sở kinh doanh ngành nghề có điều kiện.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động nhân dân nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Tích cực tham gia phát hiện, đấu tranh, tố giác hoạt động của các loại tội phạm.
Đảm bảo giữ vững an ninh trật tự trong dịp trước, trong và sau Tết Nhâm Dần. Quán triệt kế hoạch mở đợt cao điểm.

Chủ yếu sẽ tập trung vào những đối tượng trộm cắp, cướp giật, các đối tượng gây rối trật tự công cộng và đặc biệt chú tâm nhất là những đối tượng hoạt động.
Liên quan đến tín dụng đen, cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tết Nhâm Dần đã cận kề, trên từng con phố, góc phố làng quê, hàng ngàn cán bộ chiến sĩ lực lượng công an Khánh Hòa.
Tiếp tục miệt mài lặng thầm làm nhiệm vụ, quyết tâm giữ vững an ninh an toàn trong mọi tình huống.
Góp phần mang lại niềm vui và hạnh phúc cho nhân dân trong mùa xuân mới.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Hai đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet liên tỉnh quy mô lớn với tổng số tiền giao dịch.
Hơn 4,8 tỷ đồng vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam.
Đó là Lê Văn trú tại xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột và Nguyễn Anh Tuấn trú tại quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Theo kết quả điều tra ban đầu tháng 10 năm 2021, Tuấn đã rủ Văn tham gia cá độ bóng đá.
Sau đó Tuấn liên hệ với Đỗ Trường Giang chú tại quận 12 tp hcm mua một tài khoản cá độ bóng đá với giá là 600 triệu đồng.
Từ tài khoản tổng này, hai đối tượng đã chia nhỏ làm 7 tài khoản rồi giao cho các con bạc tổ chức cá độ bóng đá thắng thua bằng tiền.
Sau khi xác định được vai trò và chỗ ở của các đối tượng, lực lượng công an đã bắt giữ Tuấn và Văn.
Riêng đối tượng Giang đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Chỉ hơn 2 tháng vừa qua, các đối tượng này đã tổ chức cá độ với các con bạc ở nhiều tỉnh thành phố với tổng số tiền hơn 1,6 tỷ đồng.
Ngoài ra, đối tượng Văn còn tham gia cá độ vào một tài khoản khác với tổng số tiền là 3,2 tỷ đồng.
Và hiện nay vụ án đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra mở rộng để bắt giữ xử lý các đối tượng có liên quan.
Trước tình hình dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương.
Ban Thường trực Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam yêu cầu các chùa, cơ sở tu viện trong cả nước.
Thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch trong dịp Tết Nguyên đán.
Các chùa cơ sở tự viện và tăng ni khi tổ chức thực hành các nghi lễ cầu quốc thái dân an.
Phục vụ nhu cầu tín ngưỡng tâm linh của người dân trong dịp Tết Nhâm Dần phải đảm bảo.
Không tập trung đông người, nghi lễ trang nghiêm, thời gian phù hợp ngắn gọn, tiết kiệm.
Tránh mê tín dị đoan, không đốt vàng mã, tránh những nội dung nghi lễ không đúng chính pháp.
Lưu ý trong cách tổ chức tiếp nhận nghi lễ, không dùng các thuật ngữ để dễ gây cho xã hội hiểu lầm.
Lệch chuẩn về ý nghĩa cầu an của Phật giáo.
Bên cạnh những quan niệm chưa chính xác thì việc hạn chế đốt vàng mã còn loại bỏ những nguy cơ dẫn tới hỏa hoạn.
Trong khi đó, hỏa hoạn hậu quả do cháy nổ gây ra.
Là vô cùng nghiêm trọng, không chỉ thiệt hại lớn về tài sản mà còn gây thiệt hại về người.
Chính vì vậy mà việc chủ động phòng chống cháy nổ luôn được thực hiện thường xuyên liên tục.
Nhất là tại các khu vực đông dân cư, các cơ sở kinh doanh, sản xuất các mặt hàng có nguy cơ dễ gây cháy.
Điển hình là các trạm san chiết ga.
Ghi nhận tại tỉnh Ninh Bình thì hiện nay toàn tỉnh có 4 trạm sang chiết nạp ga đang hoạt động.
Và để đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống cháy nổ của các cơ sở này.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Ninh Bình đã và đang triển khai có hiệu quả.
Nhiều kế hoạch, phương án về công tác phòng chống cháy nổ.
Một buổi kiểm tra công tác an toàn tại công ty ga Đất Việt của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Ninh Bình.
Các trang thiết bị phục vụ công tác chữa cháy tại đây đã được chủ doanh nghiệp trang cấp đầy đủ.
Đều trong trạng thái hoạt động tốt, đảm bảo được yêu cầu đề ra.
Đây là công tác thường xuyên của lực lượng kiểm tra an toàn phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nhằm kịp thời phát hiện những sơ hở, thiếu sót trong công tác phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Nhất là ở những cơ sở sản xuất kinh doanh mặt hàng đặc biệt này. Riêng đối với lại cái mặt hàng.
các trang thiết bị phục vụ công tác chữa cháy tại đây đã được chủ doanh nghiệp trang cấp đầy đủ
Mở các lớp ngắn hạn đào tạo nghiệp vụ và kiện toàn đội ngũ chữa cháy tại chỗ.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp kinh doanh mặt hàng này cần được các cơ sở sản xuất và người tiêu dùng xem là một trong những việc làm thường xuyên, liên tục.
Góp phần đảm bảo an toàn phòng chống cháy nổ, phục vụ tốt trong sinh hoạt cũng như sản xuất kinh doanh an toàn, hiệu quả.
Vào sáng ngày hôm nay, chính quyền địa phương phường Phổ Vinh, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đang tiếp tục tìm kiếm hai nạn nhân.
Bị nước biển cuốn trôi mất tích tại vùng biển Nam Phước, phường Phổ Vinh.
Trước đó vào chiều tối ngày hôm qua, cháu Huỳnh Nguyễn Trọng Hiếu 14 tuổi và Huỳnh Vân Huy Long 15 tuổi.
Đều trú tại phường Phổ Vinh đi tắm biển thì xảy ra đuối nước và bị nước cuốn trôi.
Chính quyền địa phương cùng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Tổ chức tham gia tìm kiếm.
Do thời tiết xấu, sóng to gió to cho nên việc tìm kiếm gặp nhiều khó khăn.
Và đây là bãi tắm tự phát của người dân, không có hệ thống cảnh báo nguy hiểm và lực lượng cứu hộ tại chỗ.
Và hiện nay lực lượng cứu hộ vẫn đang tiếp tục công tác tìm kiếm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Lâm Hoàng Long, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Bưng Thum.
Xã Long Phú, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Mỹ Xuyên.
Tỉnh Sóc Trăng là đối tượng Lâm Thanh Hiền, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại ấp Châu Thành.
Thị trấn Mỹ Xuyên, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng, có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đầu lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Tấn Tài, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại ấp Cảng, thị trấn Trần Đề.
Huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng, bị công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, đối tượng này cao 1m62 và có sẹo không rõ hình.
Cách 2 cm dưới trước cánh mũi trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.